Sau những thành công từ vụ dưa hấu Nam Mỹ mùa hoa Tết 2018, người nông dân tài ba ở ấp Khánh Hòa, xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp lại tiếp tục tạo ra sự đột phá khi chuẩn bị 500 cây dưa hấu Nam Mỹ màu tím để phục vụ cho mùa hoa Tết 2019 sắp tới.
Điểm độc đáo của giống dưa mới này là cả thân, lá và trái đều màu tím. Đây là giống dưa có nguồn gốc từ Nam Mỹ.
Ở Việt Nam, từ trước tới nay, giống dưa này chỉ được trồng ở những vùng có khí hậu ôn đới như Đà Lạt.
Theo ông Trần Văn Tiếp, cây dưa hấu tím ít sâu bệnh nhưng rất kén phân. Cây không chịu phân hóa học, nếu trồng bằng hạt thì 5 tháng cây cho ra trái, riêng trồng bằng cành thì chỉ 4 tháng.
Hiện ông Tiếp đã nhân giống khoảng 500 cây con màu tím và khoảng 700 cây màu vàng đã được trồng vào cuối tháng 9 âm lịch.